Bình Dương là một trong hai địa phương có số ca nhiễm cao nhất cả nước với hàng nghìn ca mỗi ngày.
Trong tuần qua, có những ngày Bình Dương đã vượt Thành phố Hồ Chí Minh về số ca nhiễm COVID-19 mới.
Nắm bắt tình hình, Bộ Y tế đã điều động Bệnh viện Đại học Y Hà Nội hỗ trợ thiết lập trung tâm hồi sức COVID-19 tại tỉnh Bình Dương.
Trung tâm hồi sức tích cực COVID-19 do Bệnh viện Đại học Y Hà Nội thiết lập cùng với sự phối hợp chặt chẽ của ba đơn vị khác.
Là Bệnh viện Đa khoa Bình Dương, Bệnh viện Becamex Bình Dương, các tình nguyện viên thuộc các bệnh viện khu vực phía Bắc.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Kiêm giám đốc Trung tâm Hồi sức tích cực bệnh nhân COVID-19 tại Bình Dương.
Hiện nay, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Becamex Thuận An đã thiết lập thêm một bệnh viện hồi sức tích cực với 337 giường.
Để điều trị bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Tuy nhiên hiện nay mới chỉ sử dụng 37 giường bệnh, thời gian tới khi đẩy nhanh việc lắp đặt trang thiết bị đầy đủ hơn.
Bổ sung thêm nhân lực để vận hành toàn bộ bệnh viện, như vậy sẽ có 3 tầng bệnh viện tốt.
Ban chỉ đạo phòng chống Covid tỉnh Bình Dương đã bàn cùng với các chuyên gia của Bộ Y tế để cùng với Bộ Y tế xây dựng cái mô hình chuẩn theo đúng hướng dẫn của Bộ, bao gồm 3 tầng, tầng 1, tầng 2, tầng 3, phân chia các bệnh từ nhẹ đến nặng. Và chúng tôi đặc biệt ấn tượng là sự chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng cho cơ sở tầng, trang thiết bị và cả con người của Bình Dương.
Có hai vấn đề đặt ra. Vấn đề thứ nhất, đấy là số lượng bệnh nhân vẫn càng ngày càng tăng cao.
Khiến các bệnh viện tầng 2 của tỉnh hiện nay cũng đang quá tải.
Chúng ta cần phải tìm mọi cách để nâng cao thêm số giường ở các bệnh viện tuyến huyện.
Mở thêm những cái bệnh viện tuyến huyện, ví dụ như ở Bắc Tân Uyên.
Hiện nay chúng ta có thể.
Triển khai bệnh viện mới hoặc là bầu bàn.
Việc thứ hai, đấy chính là việc bệnh viện tầng 3 của chúng ta thì đang còn rất yếu.
Bằng chứng là số lượng bệnh nhân hiện nay tử vong tại bệnh viện tỉnh còn rất cao.
Do cái thiếu trang thiết bị, con người và thuốc men, vật tư tiêu hao.
Chính vì vậy thì quyết tâm của Tỉnh ủy cũng như là của đoàn công tác Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ sớm triển khai bệnh viện tầng 3 để giảm tải cho các bệnh viện tỉnh.
Cũng như là chữa những bệnh nhân.
Nặng của các bệnh viện tầng 2 vượt khả năng điều trị.
Công tác hồi sức, đặc biệt là hồi sức tầng 3 vô cùng khó khăn.
Từ cái đầu cắm oxy hay là bồn oxy, hệ thống dẫn, hệ thống theo dõi, vân vân.
Chúng ta đều rất khó khăn khi mua sắm.
Nhưng những ngày qua, số ca mắc mới của Bình Dương đang tăng cao.
Tuy nhiên, với việc áp dụng đúng phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Nên số lượng bệnh nhân ra viện của Bình Dương những ngày qua đã lập nên những con số kỷ lục.
Có ngày lên đến 5 người được ra viện.
Số bệnh nhân công bố khỏi bệnh có nhiều ngày nhiều hơn số người mắc mới.
Theo bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Bình Dương cũng đang đẩy mạnh xét nghiệm.
Nhằm phát hiện người nhiễm covid 19 là đúng hướng.
Vì vậy nếu mở rộng cơ sở điều trị là điều cần thiết.
Chúng tôi đã tư vấn và tham mưu cho ngành y gom các khu cách ly tăng cường nhân lực.
Năng lực điều trị cho bệnh viện tầng 1, điều trị sớm người bệnh.
Đóng cửa khu cách ly nhỏ và tăng cường ra soát điều trị cho bệnh nhân ra viện.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế, trở về nhà cách ly tại nhà.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cùng các bệnh viện trung ương phía Bắc.
Sẽ tiếp tục điều thêm quân số để hỗ trợ Bình Dương chống dịch.
Với tất cả các y bác sĩ đang điều trị tại Trung tâm Hồi sức COVID-19 tp hcm.
Từng phút từng giây đều trở nên đặc biệt.
trong cuộc chiến giành dật sự sống cho bệnh nhân covid mười chín nặng và nguy kịch